Tại Nhà hát lớn Hà Nội, báo Nhân dân phối hợp với Ban Quản lý khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Thực hiện chương trình giao lưu nghệ thuật nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Đây là chương trình có ý nghĩa thiết thực nhân dịp 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Tới dự chương trình có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chương trình nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác nhằm ôn lại những lời căn dặn của người trong di chúc.
Điểm lại kết quả thực hiện năm lời thề thiêng liêng tại lễ truy điệu người của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Đây cũng là dịp để mỗi cán bộ, đảng viên, mỗi tổ chức đảng tự soi dọi lại mình.
Phân đấu xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh, lãnh đạo khối đại đoàn kết toàn dân.
Xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh như di nguyện của người.
Những thông điệp đó đã được truyền tải thông qua những thước phim tư liệu, những phóng sự đặc sắc.
Góp phần làm sáng tỏ giá trị to lớn của bản di chúc, là ánh sáng soi đường dẫn lối cho cách mạng Việt Nam.
Tiến lên, giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vững bước lên chủ nghĩa xã hội.
Cái giá trị của cái chương trình này một lần nữa thêm khẳng định là những cái tiên liệu của Bác.
Những hướng và những cái chỉ dẫn của Bác mà mỗi khi mà đất nước ta gặp những khó khăn, gian khó.
Thì như là một cái niềm chỉ dẫn để mà.
Dân tộc ta vượt qua được những khó khăn.
Đây là một chương trình vô cùng ý nghĩa, nói lên từ khi bắt đầu Bác sinh ra rồi đến khi Bác hoạt động cách mạng như thế nào.
Rồi bôn ba ra nước ngoài, tất cả đây nói lên một cái tình cảm của những người đằng sau để nói về Bác.
Trong những ngày mùa thu lịch sử, người dân Việt Nam lại nhớ Bác khôn nguôi.
50 năm qua, từ ngày Bác Hồ đi xa, đã để lại bản di chúc.
Mà mỗi câu chữ đều.
Có sự cảm hóa, lay động hàng triệu trái tim người Việt Nam.
Cùng nhìn lại bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi người Việt Nam một lần nữa hiểu rằng tất cả vấn đề lớn lao mà Đảng ta, đất nước đã gặp đều không ngoài lo toan của Bác Hồ.
Vũ khí mà Đảng và dân tộc phải có để vượt qua thử thách đều nằm trong những lời căn dặn giản dị của Chủ tịch Hồ Chí Minh.